Ban Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ vừa tổ chức họp báo thông tin triệt phá thành công đường dây tổ chức ghi đề quy mô lớn tại huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ do đối tượng Lê Thành Phúc cầm đầu.
Theo đó, ngày 9 tháng 9, 130 chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ đã đồng loạt đột kích 15 địa điểm tổ chức ghi số đề trên địa bàn các xã Thạnh Quới, Thạnh Tiến và thị trấn Vĩnh Thạnh, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 14 đối tượng, thu giữ khoảng 600 triệu đồng tiền mặt, 21 điện thoại di động các loại, 60 phơi số đề với tổng số tiền trên 300 triệu đồng.
Lời khai ban đầu, các đối tượng đã thừa nhận hành vi tổ chức ghi đề của mình.
Trong đó, Phúc giữ vai trò cầm đầu, riêng Đỗ Ngọc Tính là trạm phó trạm quản lý đường thủy nội địa Thạnh An thừa nhận được Phúc trả công 3 triệu đồng một tháng để cộng phơi đề.
Hiện công an thành phố Cần Thơ đang tiếp tục điều tra mở rộng.